Thực hiện theo tinh thần chỉ đạo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và các văn bản chỉ đạo của tỉnh Yên Bái.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã lập được gần 1.400 tổ công tác tự quản phòng chống dịch COVID-19.
Tại các thôn bản, tổ dân phố với gần 10.400 thành viên tham gia kiểm soát sự biến động về nhân khẩu trên địa bàn.
Nhất là người nước ngoài và cập nhật thông tin vào tờ khai y tế tất cả các nhân khẩu, người đang lưu trú, tạm trú tại thôn, tổ dân phố.
Với mục tiêu sớm phát hiện, cách ly kịp thời nếu có dịch xảy.